Công an tỉnh Quảng Bình vừa công bố quyết định điều động các cán bộ chiến sĩ công an chính quy.
Đảm nhiệm chức danh công an xã nhằm góp phần bảo đảm an ninh chính trị và phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Theo quyết định, trong giai đoạn 1 có 69 cán bộ chiến sĩ công an chính quy được bố trí về các xã.
Thuộc thành phố Đồng Hới, thị xã Ba Đồn, huyện Quảng Ninh, huyện Bố Trạch, huyện Quảng Trạch và huyện Minh Hóa.
Tại buổi lễ, đại diện lãnh đạo tỉnh Quảng Bình đã yêu cầu các cán bộ, chiến sĩ công an chính quy.
Được bố trí đảm nhiệm chức danh công an xã phát huy cao tinh thần trách nhiệm, nhanh chóng nắm bắt địa bàn tham mưu.
Phối hợp với cấp ủy chính quyền địa phương thực hiện tốt công tác bảo đảm an ninh chính trị.
Trật tự an toàn xã hội ở cơ sở, góp phần tích cực cho sự phát triển kinh tế xã hội của địa phương.